Bọt trắng lại nổi đầy kênh Tàu Hủ, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Bọt trắng xốp nổi thành từng mảng lớn chậm trôi theo dòng nước hướng về kênh Lò Gốm.
Trong thời tiết nắng, bọt nhanh chóng khô, một phần tự tan biến.
Phần khác bay theo gió mạnh tấn công vào những nhà dân ven đường.
Theo quan sát, bọt trắng xuất hiện từ trạm bơm kiểm soát chiều ở đường Võ Văn Kiệt, phường 16, quận 8.
Tình trạng bọt trắng xuất hiện thường xuyên tại đoạn giao giữa rạch Ruột Ngựa.
Và kênh Lò Gốm, phường 16, quận 8, tp Hcm.
Ngay trạm bơm khiến nhiều người dân bày tỏ lo ngại về ô nhiễm môi trường nước.